Xuống đồng đầu năm không chỉ để kịp thời vụ mà còn là việc lựa chọn được đúng giờ tốt.
Ngày tốt để cầu mong một năm sản xuất thuận lợi, mùa màng bội thu.
Chính vì thế, ngay trong những ngày Tết Nguyên đán ấm áp này.
Nhiều nông dân đã ra thăm đồng và bắt tay vào sản xuất.
Thời tiết năm nay được bà con nhận định là rất thuận lợi cho việc gieo cấy lúa vụ xuân năm 2015.
Tranh thủ thời tiết nắng ấm, trong những ngày mùng 4 và mùng 5 Tết.
Nhiều bà con nông dân huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã xuống đồng.
Triển khai làm đất và chăm sóc cây mạ để chuẩn bị gieo cấy.
Những ngày qua, thời tiết ấm áp nên cây mạ phát triển nhanh.
Hiện tại chỉ chờ đủ nước là bà con tập trung bắt tay vào gieo cấy theo đúng khung thời vụ tốt nhất.
Tất cả đều thuận lợi hết tất cả và thời tiết đẹp, không rét quá mà cũng không nóng quá.
Từ hôm mùng 10 thì đấy, từ hôm bây giờ thì là cứ ấm áp này, mạ mon là lên đẹp, thì không có cái gì là ấy.
Như mọi năm á, mỗi năm cứ tầm là rét lắm.
Nhưng mà năm nay gieo mạ ấm áp này là lấy dân làng, bà con là gieo mạ năm nay phấn khởi.
Các trạm bơm thủy lợi trên địa bàn huyện Sóc Sơn cũng đang khẩn trương vận hành hệ thống máy móc.
Tại đây trong những ngày Tết luôn có người túc trực để chủ động phân bổ nguồn nước tưới hợp lý, tiết kiệm và hiệu quả.
Để bảo đảm kế hoạch và tiến độ đề ra, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã yêu cầu các xã, thị trấn sớm phân công kế hoạch triển khai cụ thể.
Chuẩn bị đầy đủ giống và phân bón, vận động nhân dân thu hoạch hết diện tích cây vụ đông.
Đồng thời, làm tốt công tác quản lý các công trình thủy lợi, cung cấp đủ nước tưới tiêu phục vụ sản xuất.
Về cái tiến độ đổ ải thì bây giờ đến thời điểm này, đến ngày hôm nay là được khoảng trên 3.000 hecta.
Kế hoạch của chúng tôi là khoảng 9.000 héc ta lúa.
Tất cả về nước rồi là về thời tiết thì năm nay là rất là thuận lợi cho gieo cấy của bà con.
Với khí thế ra quân sản xuất ngay từ những ngày đầu xuân năm mới.
Trong điều kiện thời tiết thuận lợi, nhiều nông dân đang hướng tới một vụ xuân thắng lợi toàn diện.